Mới đây tại Hà Nội, Hội đồng đội Trung ương đã tổ chức chương trình ký kết thỏa thuận hợp tác.
Với công ty cổ phần công nghiệp cao su miền Nam nhằm xây dựng và trao tặng 45 sân chơi xã hội hóa.
Cho thiếu nhi tại 21 tỉnh thành trên toàn quốc.
Các sân chơi sẽ được tiến hành xây dựng và bàn giao bắt đầu từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Dự kiến các sân chơi này sẽ phân bổ tập trung vào các địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Tập trung đông thiếu nhi là con của thanh niên công nhân tại các khu công nghiệp, khu chế xuất với tổng giá trị là 10 tỷ đồng.
Đây là hoạt động thể hiện trách nhiệm xã hội và thiết thực trong việc thực hiện chỉ tiêu Đại hội Đoàn Toàn quốc lần thứ 11.
Về việc xây dựng tại mỗi xã, phường, thị trấn một điểm sinh hoạt vui chơi dành cho thanh thiếu nhi.